Quốc hội Bùi Văn Cường thay mặt đoàn công tác bàn giao cho Bộ Y tế và Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam 200.000 liều vaccine Covaxin cho trẻ em dưới 18 tuổi do tập đoàn Bharat BioNTech Ấn Độ ủng hộ, chuyển giao toàn bộ công nghệ và 1 tấn nguyên liệu bào chế hơn 4,7 triệu viên thuốc Movinavir 200 mg điều trị COVID-19.
Do công ty Optimus Pharma Ấn Độ phối hợp với công ty Mekophar ở Việt Nam.
Bên cạnh đó, hai bên đã bàn giao 2 tỷ won, tương đương với 40 tỷ đồng, do Tập đoàn Tài chính Hana Hàn Quốc ủng hộ.
Cùng với BIDV để triển khai các hoạt động an sinh xã hội bao gồm chương trình tặng 65 xe cứu thương và xây nhà văn hóa, nhà tránh lũ.
Việc đoàn đại biểu cấp cao của Quốc hội Việt Nam trở về cùng lô hàng viện trợ.
Ủng hộ và chuyển giao công nghệ của các doanh nghiệp Hàn Quốc, Ấn Độ đã đóng góp vào thành công của chuyến công tác.
Đây là hai đối tác quan trọng hàng đầu của Việt Nam ở châu Á kể từ sau Đại hội Đảng lần thứ 13.
Và sau 2 năm gián đoạn trao đổi đoàn cấp cao vì đại dịch COVID-19.
Với lịch trình ngoại giao dày đặc gần 70 hoạt động liên tục tại hai nước.
Trong đó có nhiều cuộc tiếp xúc cấp cao của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ và các hoạt động giao lưu hợp tác.
Kết nối các địa phương, doanh nghiệp hai bên đã tiếp tục củng cố và thúc đẩy quan hệ đối tác hợp tác chiến lược Việt Nam Hàn Quốc.
Quan hệ hữu nghị, đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam Ấn Độ.
Chuyến công tác đạt kết quả toàn diện về chính trị, đối ngoại, ngoại giao, phục vụ kinh tế, ngoại giao vaccine.
Ngoại giao nhân dân và công tác người Việt Nam ở nước ngoài.
Cụ thể, đã có 9 thỏa thuận hợp tác giữa các bộ, ngành, cơ quan của Việt Nam ký kết với Hàn Quốc và Ấn Độ.
Giấy chứng nhận đăng ký đầu tư và thỏa thuận hợp tác được trao trong chuyến công tác với giá trị 15 tỷ đô la Mỹ.
Đã tiêm hai mũi và mắc covid mười chín có cần tiêm vaccine mũi ba?
Bộ Y tế hướng dẫn, đối với những người đã mắc COVID-19 thì tiêm ngay liều nhắc lại sau khi hồi phục và hoàn thành việc cách ly y tế theo quy định.
Ngày 17 tháng 12, Bộ Y tế có văn bản gửi các đơn vị về việc tiêm mũi bổ sung và liều nhắc lại.
Theo đó, để tăng cường miễn dịch phòng bệnh COVID-19 cho những người đã tiêm chủng đủ liều cơ bản.
Bộ Y tế đề nghị Sở Y tế các tỉnh, thành phố, các đơn vị khẩn trương đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine COVID-19.
Theo đó, đảm bảo hoàn thành việc bao phủ mũi 1 cho 100% dân số từ 12 tuổi trở lên trong năm 2021.
Và tiêm mũi 2 cho những đối tượng đã tiêm mũi 1 đủ thời gian.
Việc tiêm liều nhắc lại cũng được áp dụng với người từ 18 tuổi trở lên đã tiêm đủ liều cơ bản hoặc liều bổ sung.
Bảo đảm bao phủ cho toàn bộ người có bệnh nền, người cần được chăm sóc dài hạn tại các cơ sở y tế.
Người từ 50 tuổi trở lên, người trực tiếp xét nghiệm, chăm sóc, điều trị bệnh nhân COVID-19, nhân viên y tế.
Bộ Y tế có hướng dẫn nếu các mũi tiêm cơ bản hoặc bổ sung cùng loại vaccine thì tiêm mũi nhắc lại cùng loại đó hoặc vaccine mRNA.
Nếu trước đó đã tiêm các loại vaccine COVID-19 khác nhau thì tiêm mũi nhắc lại bằng vaccine mRNA.
Nếu tiêm liều cơ bản hoặc bổ sung là vaccine của hãng Sinopharm thì có thể tiêm một mũi nhắc lại cùng loại đó.
Hoặc vaccine mRNA hoặc vaccine vector virus.
Khoảng cách tiêm một mũi nhắc lại ít nhất 3 tháng sau mũi cuối cùng của liều cơ bản.
Đối với những người đã mắc COVID-19 thì tiêm ngay sau khi hồi phục và hoàn thành việc cách ly y tế theo quy định.
Đặc biệt, khoảng cách tối thiểu giữa mũi nhắc lại và mũi cuối cùng của liều cơ bản đã được rút ngắn còn 3 tháng thay vì 6 tháng như trước đây.
Theo khuyến cáo của Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ CDC.
Khi biến chủng Omicron bắt đầu phổ biến trên khắp thế giới.
Tất cả những người trưởng thành trên 18 tuổi nên tiêm mũi nhắc lại ngay khi đủ điều kiện.
Điều này cũng cần thiết ngay cả khi bạn bị mắc COVID-19 dù đã tiêm đủ liều, hay còn gọi là nhiễm trùng đột phá.
Giám đốc Sở Y tế chịu hoàn toàn trách nhiệm nếu để vaccine COVID-19 hết hạn.
Địa phương nào để vaccine hết hạn do không sử dụng phải tiêu hủy thì giám đốc Sở Y tế phải hoàn toàn chịu trách nhiệm.
Bộ Y tế nêu trong công văn về việc tăng hạn dùng vaccine Comirnaty đến Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố ngày 20 tháng 12.
VTV News đưa tin.
Cũng tại công văn này, Bộ Y tế đã đề cập đến việc tăng hạn thời gian sử dụng một số lô vaccine thêm 3 tháng so với trước đó.
Cụ thể, các lô vaccine có hạn sử dụng trên 6 tháng hiện nay gồm lô hạn sử dụng tới tháng 10 năm 2021, tháng 11 năm 2021, tháng 12 năm 2021, tháng 1 năm 2022, tháng 2 năm 2022, tháng 3 năm 2022 thì hạn dùng cập nhật mới, tăng thêm 3 tháng, lần lượt là tháng 1 năm 2022, tháng 2 năm 2022.
Tháng 3 năm 2022, tháng 4 năm 2022, tháng 5 2022 và tháng 6 năm 2022.
Bộ Y tế đề nghị Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố chỉ đạo các đơn vị khẩn trương triển khai chiến dịch tiêm vaccine COVID-19 năm 2021, 2022 theo đúng hướng dẫn của Bộ.
Các lô vaccine Comirnaty, Pfizer-BioNTech COVID-19 vaccine được tăng hạn nêu trên sẽ được sử dụng cho những người từ 12 tuổi trở lên.
Trước đó, các ngày 22 tháng 8.
Mùng 10 tháng 9 và 20 tháng 9, Cơ quan Quản lý Dược và Thực phẩm Hoa Kỳ FDA, Cơ quan Quản lý Dược châu Âu EMA và Tổ chức Y tế Thế giới WHO phê duyệt việc tăng hạn dùng của vaccine Comirnaty Pfizer-BioNTech từ 6 tháng lên 9 tháng kể từ ngày sản xuất ở điều kiện bảo quản từ âm 90 độ C đến âm 60 độ C.
Trên cơ sở dữ liệu khoa học đánh giá độ ổn định của vaccine do công ty trách nhiệm hữu hạn Pfizer Việt Nam cập nhật và sự phê duyệt của FDA, EMA và
WHO, ngày 22 tháng 10, Cục Quản lý Dược Bộ Y tế ban hành công văn đồng ý tăng hạn dùng của vaccine Comirnaty.
Bộ Y tế khẳng định việc tăng hạn dùng với vaccine Comirnaty được áp dụng chung trên toàn cầu, không làm thay đổi chất lượng, an toàn, hiệu quả của vaccine, được sử dụng cho tất cả các đối tượng từ 12 tuổi trở lên.
Trước đây, khi chưa ở trạng thái bình thường mới, là 1.000 mẫu xét nghiệm tất cả đều âm tính thời gian rất nhanh.
Bây giờ là 1.000 mẫu xét nghiệm mà 100 mẫu dương thì lực lượng chuyên môn sẽ phải làm lại lần 2, lần 3, khẳng định xong phải khử khuẩn rồi mới làm tiếp được, chứ không phải chạy liên tục, Phó Giám đốc CDC Hà Nội chia sẻ.
Nhiều ngày nay, số ca mắc COVID-19 tại Hà Nội liên tục tăng mạnh.
Đáng chú ý, tối ngày 15 tháng 12, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội thông báo thành phố ghi nhận 1.357 ca nhiễm mới, trong đó có tới 611 trường hợp cộng đồng.
Đây tiếp tục là ngày ghi nhận số ca mắc cao kỷ lục tại thủ đô.
Cùng với đó, mới đây trên mạng xã hội xuất hiện thông tin người dân chờ nhiều ngày chưa có kết quả xét nghiệm PCR.
Đơn cử như gia đình ở trung cư HH3A Linh Đàm, phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai, Hà Nội, chờ một tuần mới có kết quả xét nghiệm khẳng định.
Việc này khiến chính quyền địa phương lúng túng vì không thể ký quyết định đi điều trị hay cách ly tại nhà.
Không ít ý kiến cho rằng liệu việc lấy mẫu xét nghiệm có bị quá tải.
Trao đổi với phóng viên Dân Việt, ông Khổng Minh Tuấn, Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội cho biết.
Hiện nay, lực lượng y tế tập trung xử lý mẫu xét nghiệm nhiều hơn trước đây.
Ngoài ra, mẫu dương tính nhiều hơn trước nên phải làm cẩn thận chắc chắn.
Có mẫu xét nghiệm dương tính phải làm tới xét nghiệm lần hai, lần ba mới có kết quả chắc chắn khẳng định nên chậm.
Thứ hai, số lượng mẫu tăng.
Trường hợp ở phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai không chỉ có CDC làm mà còn cả đơn vị khác xét nghiệm nữa.
Nếu CDC làm thời gian đảm bảo nhưng một số đơn vị khác làm thường sẽ chậm hơn, ông Tuấn nêu.
Về thông tin cho rằng việc chậm kết quả xét nghiệm có phải do bị quá tải, ông Tuấn cho hay.
Thành phố chưa đến mức độ này nhưng do số lượng mẫu tăng lên, số lượng mẫu dương tính nhiều hơn nên sẽ chậm hơn thời gian trước.
Trước đây, khi chưa ở trạng thái bình thường mới là 1.000 mẫu xét nghiệm tất cả đều âm tính thời gian rất nhanh.
Bây giờ là 1.000 mẫu mà 100 mẫu dương thì lực lượng chuyên môn sẽ phải làm lần hai, lần ba.
Khẳng định xong rồi phải khử khuẩn rồi mới làm tiếp được, chứ không phải chạy liên tục.
Mẫu xét nghiệm dương tính nhiều sẽ mất thời gian hơn rất nhiều lần.
Chỉ tính riêng CDC Hà Nội ngày làm vài nghìn mẫu xét nghiệm, ngoài ra còn một số quận huyện và bệnh viện làm.
Tính ra, mỗi ngày Hà Nội xử lý trên 10.000 mẫu xét nghiệm, trong đó có cả mẫu cách ly, mẫu xét nghiệm lần 2 lần 3 tương đối lớn.
Ông Tuấn đưa ra dẫn chứng.
Đánh giá về tình hình dịch hiện tại ở thủ đô khi các ca nhiễm liên tục đạt đỉnh, Phó Giám đốc CDC Hà Nội cho rằng.
Người dân vẫn phải tuân thủ biện pháp 5K, lực lượng chức năng vẫn phải nhanh chóng xét nghiệm khoanh vùng xử lý các ổ dịch.
Giờ được điều trị cách ly theo dõi tại nhà nên người dân yên tâm khi có vấn đề gì hoặc tự xét nghiệm dương tính.
Phải liên hệ ngay với lực lượng y tế để được hướng dẫn cụ thể.
Sẽ phải xử lý rác thải y tế riêng, rác thải sinh hoạt xử lý bình thường.
Mỗi quận huyện sẽ phải ký hợp đồng với công ty môi trường nào đó chịu trách nhiệm xử lý việc này, ông Tuấn nhấn mạnh.
Ông Tuấn cũng cho biết thêm, số ca mắc tại Hà Nội sẽ tiếp tục tăng nữa, hơn 1.000 ca trên ngày chưa phải nổ.
Dự kiến có thể lên đến vài nghìn ca. Tất cả kịch bản ở Hà Nội cũng đã lường tính cụ thể.
Tuy nhiên, ở mức độ nào, chúng ta sẽ xử lý mức độ đó và làm một cách phù hợp nhất.
Cùng với đó, hàng xóm cũng đóng vai trò rất quan trọng cùng chính quyền địa phương phối hợp, giám sát.
Hỗ trợ những gia đình có F, F1 để không tiếp xúc với người ngoài, ông Tuấn nhấn mạnh.
Liên quan đến vụ việc gia đình 4 F tại trung cư HH Linh Đàm chờ 5 ngày nhưng chưa được đưa đi cách ly.
Một chuyên gia y tế khuyến cáo trong trường hợp này, người dân cần bình tĩnh, tự cách ly tại nhà trong bối cảnh F0 tăng lên rất nhanh.